Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, dự báo trong đêm nay và ngày mai, những sóng lạnh vẫn sẽ tiếp tục tăng cường thêm xuống nước ta.
Toàn bộ khu vực phía Đông Bắc Bộ tiếp tục nhiều mây nhưng mưa thì chỉ xuất hiện lất phất ở một vài nơi.
Thời tiết về đêm và sáng vẫn say lạnh với mức nhiệt từ 19 đến 22 độ.
Riêng một số nơi ở Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn, thậm chí là Bắc Giang nhiệt độ thấp hơn.
Chỉ từ 17 đến 19 độ, trời rét nhẹ.
Mức nhiệt chiều mai ở thủ đô Hà Nội, khu vực Quảng Ninh, Hải Phòng, Lạng Sơn, Thái Nguyên, Cao Bằng và Hà Giang.
Sẽ giao động từ 24 đến 26 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ trời vẫn có nắng mạnh, nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 33 đến 34 độ.
Khối khí lạnh tăng cường cũng gây tăng mưa và làm giảm nhiệt mạnh cho khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Trong đêm nay và ngày mai, khu vực này trời nhiều mây và tiếp tục có mưa nhỏ rải rác về đêm và sáng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động từ 26 đến 29 độ.
Tại khu vực Trung Trung Bộ từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi, sang ngày mai trời vẫn có nắng.
Nhiệt độ ở Quảng Bình xuống đến Thừa Thiên Huế phổ biến trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Còn các tỉnh thành từ Đà Nẵng xuống đến Quảng Ngãi nhiệt độ cao hơn, phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Còn tại khu vực Nam Trung Bộ từ Bình Định đến Bình Thuận, thời tiết không có nhiều biến đổi.
Ban ngày trời nắng giáo với nhiệt độ cao nhất ngày mai giao động từ 32 đến 34 độ.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn là các vùng có thời tiết ổn định, nắng nhiều và nền nhiệt cao nhất trong ngày mai.
Dự báo các tỉnh ở Tây Nguyên, nhiệt độ chiều mai sẽ giao động trong khoảng từ 34 đến 37 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, nền trung phổ biến từ 36 đến 37 độ.
Riêng khu vực miền Đông như Bình Phước, Tây Ninh, Đồng Nai, Bình Dương sẽ ở ngưỡng nắng nóng gai gắt.
Với nhiệt độ lên cao từ 38 đến 39 độ, thậm chí có nơi trên 39 độ.
Tức là ở ngưỡng nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa không mưa, gió đông bắc dưới cấp 5, tầm nhìn xa thông thoáng.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.